Tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân đã tổ chức họp báo giới thiệu hành trình Quân đội chung tay vì người nghèo, hướng tới kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân.
Hành trình quân đội chung tay vì người nghèo là hoạt động thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa, tình cảm và trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân trong toàn quân đối với nhân dân, với người nghèo, địa phương nghèo, đối tượng chính sách trong cả nước.
Hành trình nhằm đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới, chương trình kết hợp quân dân y và các hoạt động an sinh xã hội tại các xã vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đồng bào tôn giáo, khu căn cứ cách mạng, biên giới hải đảo.
Góp phần xây dựng, củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng thế trận lòng dân vững chắc trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Lễ phát động ra quân thực hiện hành trình sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 11 tại khu di tích lịch sử Tân Trào, tỉnh Tuyên Quang và thời gian kết thúc hành trình vào ngày.